Trong bối cảnh tốc độ lây lan nhanh của chủng Omicron càng cho thấy chúng ta ít có hy vọng Zero Covid được nữa.
Bởi thế, nhiều người cho rằng nên xem COVID-19 là bệnh chuyên khoa thông thường.
Nhưng cũng lưu ý vẫn phải tiếp tục thực hiện 5K chặt chẽ và không chủ quan, lơ là.
Liên quan đến vấn đề này, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu, Giám đốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội nhìn nhận.
Phòng chống dịch tại Việt Nam đang đi theo con đường đúng đắn là chuyển hướng từ Zero Covid sang thích ứng an toàn.
Hiện nay, với tốc độ lây lan nhanh của chủng Omicron càng cho thấy chúng ta không có hy vọng Zero Covid được nữa.
Phó giáo sư Hiếu phân tích thêm, hiện trong nước đã tiêm bao phủ rộng vaccine COVID-19.
Sự xuất hiện của Omicron đã không còn gây bệnh tăng nặng như chủng Delta và đặc biệt là hệ thống y tế đã bắt đầu thích ứng với dịch bệnh.
Đó là các yếu tố, điều kiện để chúng ta xếp COVID-19 là bệnh lý chuyên khoa khác.
Với góc nhìn là người làm công tác về y tế dự phòng, nguyên là Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga cho rằng đại dịch COVID-19 hiện vẫn còn khó đánh giá.
Quy luật của virus này lại khá đặc biệt và vẫn có thể biến thể mới.
Tuy nhiên, với tiến độ phủ vaccine như hiện nay của Việt Nam, virus gây dịch COVID-19 có thể sẽ không hoàn toàn bị xóa sổ.
Mà trở thành mầm bệnh đặc hữu như cúm mùa, là bệnh đặc hữu thông thường như một bệnh chuyên khoa truyền nhiễm khác.
Khi đủ điều kiện chuyển dịch sang bệnh truyền nhiễm nhóm B.
Như vậy, theo phân tích của các chuyên gia y tế, cùng với việc chúng ta cũng đã có kinh nghiệm qua các đợt dịch vừa qua.
Và cách ứng phó của nhiều nước trên thế giới, tất cả cho thấy đã đến lúc nên xem COVID-19 là bệnh thông thường hay là cúm mùa.
Cách đếm số ca nhiễm, truy vết F0, F1, F2 giờ không còn phù hợp nữa.
Hãy tập trung kéo giảm các ca nặng, ca tử vong, tiếp tục phủ vaccine ở những nơi còn tỷ lệ tiêm mũi ba chưa cao.
Đã có thể coi là bình thường.